Nhân dịp tham dự hội nghị thượng đỉnh phụ nữ toàn cầu lần thứ 29 tại Thụy Sĩ.
Chiều ngày 5 tháng 7 tại thủ đô Bern, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã gặp thống đốc.
Bang Bern Christoph Ammann, hiện Thụy Sĩ là đối tác thương mại đầu tư quan trọng của Việt Nam tại châu Âu.
Tại cuộc gặp, hai bên đã cùng trao đổi, khẳng định luôn coi trọng củng cố, phát triển quan hệ hữu nghị.
Và hợp tác truyền thống. Quan hệ song phương thời gian qua phát triển tích cực, nhất là về thương mại, đầu tư.
Chính phủ Việt Nam đang nỗ lực cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh minh bạch, thuận lợi.
Để các doanh nghiệp nước ngoài, trong đó có Thụy Sĩ, hoạt động lâu dài tại Việt Nam.
Đặc biệt trong các lĩnh vực Thụy Sĩ có thế mạnh và Việt Nam có nhu cầu như cơ khí chính xác.
Tài chính ngân hàng, bảo hiểm, công nghiệp chế tạo, dược phẩm, chế biến nông sản, du lịch.
Thống đốc bang Bern cho biết sẽ tận dụng cơ hội tốt đẹp này để tăng cường hợp tác sâu rộng hơn nữa.
Với các địa phương của Việt Nam trên các lĩnh vực, trong đó đáng chú ý nhất là giáo dục.
Đào tạo, công nghệ cao, cơ khí chính xác, tài chính ngân hàng là lĩnh vực mà địa phương Việt Nam.
Có nhu cầu, bang Bern có thế mạnh.
Cùng ngày, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh cũng đã gặp gỡ các cán bộ nhân viên Đại sứ quán Việt Nam.
Phái đoàn thường trực Việt Nam tại Geneva, các thành viên Ban chấp hành Hội hữu nghị Thụy Sĩ Việt Nam.
Và các đại diện tiêu biểu cộng đồng người Việt Nam tại Thụy Sĩ.